Tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 10. Ông khẳng định hợp tác xã có vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giúp thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, cải thiện đời sống các thành viên. Ông đánh giá phong trào hợp tác xã ở Việt Nam được coi là mạnh mẽ, phát triển năng động, không chỉ ở châu Á Thái Bình Dương mà cả trên thế giới. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp ngài Nakamura Norimichi, thống đốc tỉnh Nagasaki, Nhật Bản, cùng đoàn doanh nghiệp của tỉnh này đang có chuyến thăm Việt Nam vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh Nagasaki tăng cường hợp tác với Quảng Nam và các địa phương khác của Việt Nam, nhất là trong những lĩnh vực mà Nhật Bản có thế mạnh như sản xuất ô tô, đóng tàu. Thủ tướng cho biết Việt Nam và Nhật Bản đã có quan hệ từ nhiều thế kỷ trước và trên nền tảng đó, hai nước đã xây dựng mối quan hệ đối tác chiến lược mà rất ít quốc gia trên thế giới có được. Cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp đoàn, Thống đốc Nakamura Norimichi cho biết từ năm 2015, tỉnh Nagasaki đã tổ chức đoàn gồm 100 doanh nghiệp của tỉnh sang thăm Việt Nam và từ đó liên tục có rất nhiều đoàn sang Việt Nam tham dự các
Văn hóa như lễ hội Nhật Bản tại Hội An cũng như tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư với các doanh nghiệp địa phương của Việt Nam. Năm 2016, tỉnh cũng đã mời 30 học sinh Việt Nam từ thành phố Hồ Chí Minh sang giao lưu theo hình thức homestay tại Nagasaki. Tỉnh có quan hệ rất chặt chẽ với tỉnh Quảng Nam.
Thống đốc Nakamura Norimichi cũng cảm ơn phía Việt Nam đã xem xét và chọn Nagasaki làm nơi tập luyện cho các vận động viên của Việt Nam để chuẩn bị cho Thế vận hội Olympic 2020 sắp tới.
Chiều nay 20 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn.
Theo báo cáo, trong 5 năm qua, cả nước có gần 680.000 cơ sở vi phạm các quy định.
Về an toàn thực phẩm, hơn 66% số cơ sở sản xuất kinh doanh hiện nay chưa được kiểm soát chặt chẽ về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Giai đoạn 2011-2016, toàn quốc đã ghi nhận hơn 1 vụ ngộ độc thực phẩm với hơn 30 người mắc.
Tuy nhiên, trong số hơn 678 cơ sở vi phạm mới chỉ có hơn 136 cơ sở bị xử lý, phạt tiền trung bình là 200 đồng một vụ.
Đáng nói là số vụ vi phạm chuyển qua hình sự còn rất thấp.
Qua thảo luận, các đại biểu cũng cho rằng để xảy ra tình trạng trên không phải do hệ thống pháp lý về vệ sinh an toàn thực phẩm của nước ta chưa đầy đủ.
Mà là do công tác chỉ đạo, điều hành của các cấp các ngành chưa thực sự hiệu quả.
Các đại biểu cho rằng báo cáo cần chỉ rõ hơn việc xử lý vi phạm, đặc biệt là trách nhiệm người đứng đầu.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, chiều 20 tháng 4, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về lập trường của Việt Nam trong cuộc đối thoại giữa ASEAN và Trung Quốc về Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC.
sẽ diễn ra vào tháng 5 tới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở khu vực là lợi ích và trách nhiệm chung của các nước trong và ngoài khu vực.
Theo đó, các nước cần phải hành động có trách nhiệm, xây dựng và phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 vì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Cũng tại cuộc họp báo, nhiều thông tin về những hoạt động khác nhau của chính phủ Việt Nam cũng đã được truyền tải đến cho báo chí.
Từ 15 giờ chiều nay 20 tháng 4, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp được tăng giá bán lẻ xăng dầu lên đồng loạt.
Đồng một lít. Cụ thể, xăng RON 92 tăng lên mức tối đa là 17.583 đồng một lít, xăng sinh học E5 tăng lên 17.382 đồng một lít.
Các mặt hàng như dầu diesel, dầu hỏa, dầu ma rút cũng đều đồng loạt tăng thêm 350 đồng.
Liên Bộ cũng đã quyết định trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn từ 15 giờ cùng ngày đối với các mặt hàng xăng dầu.
Cụ thể, mức chi sử dụng quỹ tăng từ mức 0 đồng một lít hiện nay lên 414 đồng một lít với xăng RON 92, xăng E5 là 364 đồng một lít.
Dầu diesel là 300 đồng một lít, dầu hỏa là 297 đồng một lít, còn dầu ma rút là 304 đồng một kg.
Như vậy, sau 3 lần giảm giá liên tiếp, giá xăng chính thức được điều chỉnh tăng nhẹ.
Thưa quý vị, nhằm triển khai quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện chiến lược xuất nhập khẩu hàng hóa.
Thời kỳ 2011-2020, định hướng đến năm hai nghìn hai mươi.
hôm nay diễn đàn xúc tiến xuất khẩu hàng hóa thời kỳ hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi định hướng đến năm hai nghìn ba mươi

Nghiên cứu phát triển sản phẩm xuất khẩu, giải pháp nâng cao hàm lượng giá trị gia tăng cho hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Phát biểu tại diễn đàn, ông Bùi Huy Sơn, Cục trưởng Cục Xúc tiến Đầu tư Thương mại cho biết.
Năm 2016, nền kinh tế Việt Nam đã phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng xuất khẩu vẫn tăng trưởng tốt, thể hiện trên cả hai phương diện quy mô và tốc độ tăng so với năm trước.
Tuy nhiên, giá trị gia tăng nhiều nhóm ngành hàng như nông sản, thủy sản.
Điện tử gia dụng, điện tử công nghệ cao vẫn còn thấp.
Đặc biệt đối với mặt hàng nông sản, lượng hàng hóa sản xuất ra rất lớn.
Nhưng tiêu thụ và xuất khẩu lại gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, Cục Xúc tiến Thương mại cần tiếp tục có chủ trương cụ thể đổi mới.
Hoạt động xúc tiến xuất khẩu hàng hóa, nhất là hàng hóa nông sản.
Đồng thời đề xuất chính sách xúc tiến xuất khẩu, các giải pháp nâng cao vị thế của Việt Nam.
Thành một trong những quốc gia xuất khẩu có năng lực, đáng tin cậy, bền vững.
Hôm nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Đại sứ quán Iran tại Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Iran.
Trong thời gian qua, các mặt hàng chủ lực của Việt Nam xuất sang thị trường Iran là thủy sản, gạo.
Chè, cà phê, hạt tiêu, hạt điều, mây che đan, cao su, các sản phẩm chất dẻo.
Linh kiện máy móc, linh kiện điện tử, dệt may.
Hiện hai nước còn rất nhiều thế mạnh có thể hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Trong khuôn khổ của hội thảo.
Mươi doanh nghiệp hàng đầu của Iran hoạt động trong các lĩnh vực công nghiệp thực phẩm.
Hoa quả tươi và khô, nông sản, thực phẩm, đánh bắt cá, bánh kẹo, đồ gia dụng, quạng sắt và kim loại.
Giấy và bao bì các tông, giày dép, may mặc, vật liệu xây dựng, thương mại tổng hợp.
Đã thảo luận về cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh với các doanh nghiệp Việt Nam.
Với việc Iran được dỡ bỏ cấm vận thì hai bên sẽ có nhiều cơ hội hơn nữa thúc đẩy hợp tác song phương.
Nếu các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Iran sẽ được miễn thuế trong vòng 20 năm.
Cũng như được hỗ trợ các loại thuế như thuế bảo hiểm và những loại thuế khác.
Nguồn nhân lực của Iran cũng rất rẻ.
Về an ninh đầu tư, chúng tôi đảm bảo lợi nhuận của các bạn.
Còn về phía Việt Nam, đây là thị trường rất hấp dẫn.
Vì ngoài con số 91 triệu dân, Việt Nam còn như cánh cửa để chúng tôi thâm nhập vào thị trường khác trong khu vực ASEAN.
Hiện, công ty cổ phần Pars Kavan Aramkes.
Do công ty cổ phần đầu tư.
Và Hợp tác Quốc tế An Việt thành lập.
Đã vinh dự là đơn vị Việt Nam đầu tiên được cấp phép đăng ký công ty cổ phần 100% vốn nước ngoài tại Iran.
Trong thời gian tới, việc nâng cao kim ngạch đầu tư.
Tích cực hợp tác hóa trong các lĩnh vực thế mạnh.
Sẽ giúp cụ thể hóa mục tiêu nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước.
Lên con số 5 tỷ đô la trong 5 năm tới.
Tiếp theo chương trình với phần tin quốc tế.
Nhật Bản và Australia tăng cường hợp tác đối phó Triều Tiên.
Giải thưởng hòa bình của UNESCO vinh danh những nỗ lực vì người di cư.
Thưa quý vị, hôm nay Nhật Bản và Australia đã tổ chức cuộc hội đàm an ninh 2+2.
Nhằm thảo luận phương thức tăng cường hợp tác đối phó với các mối đe dọa hạt nhân.
Tên lửa của Triều Tiên và những hành động của Trung Quốc trên biển.
Theo các quan chức Nhật Bản, trong cuộc hội đàm 2+2 ở Tokyo.
Hai bên đã khẳng định quan hệ hợp tác với đồng minh chung là Mỹ.
nhằm giải quyết những thách thức an ninh
Ninh cấp bách ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Ngoài ra, các bộ trưởng còn nhất trí thúc đẩy hợp tác về vấn đề an ninh hàng hải.
Cùng bày tỏ quan ngại về tình hình trên Biển Đông và Biển Hoa Đông.
Đồng thời tăng cường huấn luyện chung giữa các lực lượng quốc phòng hai nước.
Trước thềm cuộc đối thoại 2+2, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã có cuộc gặp với Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng Australia.
Ông Abe nhấn mạnh hợp tác giữa Nhật Bản và Australia rất quan trọng.
Đối với việc duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Về phần mình, Ngoại trưởng Australia Julia Bishop cùng chia sẻ quan điểm này.
Trong bối cảnh môi trường an ninh khu vực có nhiều bất ổn hiện nay.
Trong khi đó, hơn 100 máy bay chiến đấu của Mỹ và Hàn Quốc.
Hiện đang tham gia cuộc tập trận chung thường niên trên bán đảo Triều Tiên.
Theo hãng tin Yonhap, cuộc diễn tập sấm sét cực đại bắt đầu từ ngày 14 tháng 4.
Kéo dài 2 tuần, có sự tham gia của khoảng 1.200 quân.
Bao gồm cả lính Mỹ đóng quân tại Nhật.
Trong chiến dịch sấm sét cực đại tại căn cứ không quân Kunsan.
Hai bên đã hoàn tất tập trận tấn công chính xác dựa trên giả định.
Họ cũng tiến hành tập trận với hai đội xanh và đỏ.
Ngày mai, cả chỉ huy không lực hai nước đồng minh dự kiến lên máy bay của nhau.
Để thể hiện thiện chí.
Trung tướng Won In Chun, chỉ huy Bộ Tư lệnh Chiến dịch Không lực Hàn Quốc cho biết.
Thông qua cuộc huấn luyện lần này, không lực Mỹ và Hàn Quốc thể hiện năng lực áp đảo kẻ thù.
Một cách hoàn hảo và đáp trả bất cứ kiểu khiêu khích nào ở mọi nơi và bất cứ đâu.
Tư lệnh Mỹ cũng cho biết cuộc tập trận chung là cơ hội tốt để huấn luyện cùng nhau.
Và nâng cao kỹ năng chiến thuật, điều không thể thiếu trong môi trường an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis đã tới thủ đô Cairo, bắt đầu chuyến thăm Ai Cập.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa Mỹ và Ai Cập đang trở nên nồng ấm hơn.
Dưới chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Ai Cập, Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis dự kiến sẽ gặp Tổng thống nước chủ nhà.
Fattah al-Sisi hội đàm với người đồng cấp Ai Cập Sedki Sobhi. Nội dung các cuộc thảo luận xoay quanh vấn đề an ninh.
Tại bán đảo Sinai, nơi các tay súng khủng bố hoành hành giết hại hàng trăm binh lính quân đội.
Hiện Lầu Năm Góc cũng đặc biệt quan tâm tới việc ngăn chặn các phần tử thánh chiến vượt biên giới Libya vào Ai Cập.
Trong nhiều thập kỷ qua, Ai Cập là một trong những trụ cột ổn định truyền thống tại Trung Đông.
và là đối tác tin cậy của Mỹ tại khu vực.
Tuy nhiên, mối quan hệ hai nước đã trở nên căng thẳng sau cuộc chính biến lật đổ Tổng thống Hồi giáo của Ai Cập.
Mohamed Morsi hồi tháng 7 năm hai nghìn mười.
Quan hệ hai nước bắt đầu có dấu hiệu tan băng sau cuộc bầu cử tổng thống của Mỹ hồi tháng 11 năm 2016.
Chỉ còn 3 ngày nữa, nước Pháp sẽ bước vào cuộc bầu cử tổng thống được coi là khó đoán định nhất trong lịch sử nước này.
Các ứng cử viên đang chạy đua với thời gian để giành thêm sự ủng hộ của cử tri trong các chiến dịch vận động tranh cử nước rút.
Hiện ứng cử viên độc lập Emmanuel Macron và Chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia thuộc phe cực hữu Marine Le Pen.
Đang dẫn đầu trong các cuộc thăm dò dư luận.
Tuy nhiên, có thể còn nhiều bất ngờ xảy ra khi cách biệt giữa các ứng cử viên là không lớn.
Phát biểu trước hàng nghìn người ủng hộ trong cuộc vận động tranh cử ngày 19 tháng 4 ở thành phố Nantes.
Ứng cử viên độc lập Emmanuel Macron nhấn mạnh sự lựa chọn của người dân Pháp trong ngày 23 tháng 4 tới sẽ ảnh hưởng đến cả một thế hệ.
Ông Macron một lần nữa cam kết chống khủng bố.
Sẽ là một trong những ưu tiên hàng đầu nếu ông đắc cử tổng thống.
Trong khi đó, tại cuộc vận động cuối cùng ở thành phố Marseille tối ngày 19 tháng 4.
Chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia Marine Le Pen khẳng định bà là người duy nhất có thể loại trừ những đặc quyền đặc lợi của tầng lớp thượng lưu.
Đồng thời cam kết bảo vệ người dân trước các mối đe dọa.
Thăm dò mới nhất công bố ngày 19 tháng 4 cho thấy ông Macron có khả năng giành được 23% sự ủng hộ.
Trong khi bà Le Pen giành được 22.
Ứng cử viên cực tả Jean-Luc Mélenchon giành được 19%.
Tòa án Công lý Quốc tế ở La Hay, Hà Lan vừa công bố các phán quyết tạm thời mà Liên bang Nga buộc phải tuân thủ.
Đó là phải bảo vệ những quyền lợi của các nhóm sắc tộc người Ukraine và Tatar tại bán đảo Crimea.
Nơi Nga đã sáp nhập từ tháng 3 năm 2000.
Cụ thể, Nga buộc phải duy trì các tổ chức đại diện của cộng đồng này.
Bao gồm cơ quan lập pháp địa phương, cũng như phải đảm bảo hệ thống giáo dục.
Bằng tiếng Ukraine tại bán đảo này.
Tuy nhiên, Tòa án Công lý Quốc tế nêu rõ đây chỉ là biện pháp tạm thời.
Trước đó, Ukraine đã nộp đơn kiện Nga với cáo buộc nước này vi phạm công ước quốc tế về chống tài trợ khủng bố.
Và Công ước quốc tế về xóa bỏ mọi hình thức phân biệt chủng tộc.
Bình luận về phán quyết tạm thời trên của tòa án, Bộ Ngoại giao Nga hoan nghênh Tòa án Công lý Quốc tế.
Đã không ủng hộ những cáo buộc của Ukraine.
Trong khi đó, Kiev cũng hoan nghênh phán quyết khi ngăn chặn việc xóa đi bản sắc văn hóa dân tộc Ukraine.
Trong cộng đồng người Ukraine, người Tatar ở Crimea.
Tòa án Công lý Quốc tế được thành lập năm 1945 để giải quyết các tranh chấp giữa các quốc gia.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và mặc dù phán quyết của tòa là cuối cùng, mang tính ràng buộc.
Nhưng tòa lại không có cơ chế thi hành án.
Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc vừa trao giải thưởng Hòa bình.
Danh giá hàng năm cho Hiệp hội Cứu nạn người di cư SOS Địa Trung Hải và thị trưởng của Lampedusa.
Một hòn đảo nhỏ thuộc Italia, nơi tuyến đầu phải đối diện với cuộc khủng hoảng người di cư.
Giải thưởng của UNESCO được trao cho tổ chức phi chính phủ SOS Địa Trung Hải và thị trưởng Lampedusa.
Giuseppina Nicolini vì những đóng góp lớn lao của họ trong việc đảm bảo an toàn tính mạng.
Cho những người di cư và tị nạn.
Đặc biệt, bà Nicolini còn được vinh danh vì lòng nhân ái và những cam kết kiên định trong giải quyết.
Cuộc khủng hoảng người di cư cũng như đối xử bình đẳng với hàng nghìn người tị nạn trên các bờ biển.
Ở Lampedusa và nhiều nơi khác tại Italia. Gần 13.000 người đã bỏ mạng trong các vụ đắm tàu ở.
Địa Trung Hải kể từ năm 2013. Chỉ riêng từ đầu năm đến nay đã có gần 37.000 người cập bến Italia.
An toàn sau khi được cứu trên biển, tăng 45% so với cùng kỳ năm ngoái.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.